Không tăng giá và luôn chuẩn bị hàng hóa đầy đủ cho người tiêu dùng và luôn mang đến cho người tiêu dùng cái an tâm mua sắm. Để tránh đầu cơ thì chúng tôi có đưa ra có biện pháp là đưa ra số lượng hạn chế với những khách hàng. Ví dụ như là với khẩu trang thì mỗi một khách hàng chỉ được mua 2 khẩu trang trong một ngày trong hóa đơn, và đối với giấy thì khoảng 3 đến 3 sản phẩm. Tất cả các cái đều bình thường, không có cái gì là tăng cao hay là đẩy lên cao một tí nào cả. Tất cả vẫn bình thường như thế, vẫn như hàng ngày mọi lần mình đến mua. Không chỉ tại các trung tâm mua sắm lớn mà tại các cửa hàng mua bán nhỏ lẻ trên địa bàn thành phố Yên Bái cũng không có tình trạng khan hàng, tăng giá bán. Hầu hết các mặt hàng thiết yếu phục vụ cuộc sống thường ngày của người dân đều được bày bán đảm bảo cả về số lượng và chất lượng. Trong thời gian dịch bệnh như này thì cửa hàng mình cam kết là không có gì là tăng giá cả.
Giá cả vẫn bình ổn, vẫn như những ngày thường.
Và hàng hóa thì đầy đủ cho phục vụ nhân dân.
Không có gì thiếu cả.
Theo lực lượng quản lý thị trường thành phố Yên Bái.
Thì ngay khi thời điểm dịch Covid bùng phát.
Đơn vị đã chủ động cho các hộ kinh doanh ký cam kết.
Đồng thời tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm để ổn định thị trường.
Đảm bảo cuộc sống sinh hoạt bình thường cho người dân. Cũng có một số biến động, thế nhưng mà nguồn hàng cung đối với thị trường Yên Bái vẫn đảm bảo đáp ứng được đầy đủ các mặt hàng thiết yếu như gạo, mì tôm, dầu ăn vẫn đảm bảo coi như cung cấp cho người dân.
Cả ổn định, không có biến động nhiều. Công an tỉnh Yên Bái cũng đang tiến hành điều tra một số nguồn phát tán các thông tin không chính thống.
Gây hoang mang trong dư luận.
Đồng thời cũng khuyến cáo người dân cần nâng cao nhận thức.
Không để các đối tượng xấu lợi dụng. Khuyến cáo bà con là nên đến những cái siêu thị, những cái cửa hàng doanh nghiệp lớn, tại vì người ta luôn luôn sẵn sàng có cái nguồn hàng cung cấp rất là dồi dào và cũng đã cam kết là bình ổn giá, không nâng giá và.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng.
Người dân cũng cần tìm hiểu, tham khảo các nguồn tin chính thống.
Thực hiện theo hướng dẫn và khuyến cáo của cơ quan chuyên môn.
Tránh bị lợi dụng trong thời điểm dịch bệnh covid mười chín.
Những diễn biến phức tạp.